Công an huyện Thuận Bắc, tỉnh Ninh Thuận đang tạm giữ 11 thanh thiếu niên.
Đã gây thương tích cho anh Phạm Văn Đạt, chú tại xã Bắc Phong, huyện Thuận Bắc.
Vào 0 giờ sáng ngày 27 tháng 6.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vào 21 h ngày 26 tháng 6.
Nguyễn Võ Đình Nguyên chú tại huyện Thuận Bắc bị hai thanh niên áp sát.
Đạp ngã xe không rõ nguyên do.
Bực tức, Nguyên đã lên mạng xã hội kêu gọi đồng bọn đi trả thù cho mình.
Thế vậy, Lê Thành Quang cùng với 7 đối tượng khác mang theo hung khí.
Bao gồm dao mẫu, mã tấu tìm hai thanh niên trên để trả thù nhưng không thấy.
Đến giờ ngày 27 tháng 6, thấy anh Phạm Văn Đạt và bốn người bạn đang nằm trong tiệm sửa xe.
Cả nhóm lao vào tấn công và gây thương tích cho những người nói trên.